Sáng ngày 13 tháng 5, Trung tâm Y tế huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng đang tích cực điều trị cho hơn 130 bệnh nhân.
Nghi bị ngộ độc thực phẩm sau khi ăn cỗ cưới, phải nhập viện cấp cứu từ tối 12 tháng 5.
Thông tin ban đầu, tối ngày 12 tháng 9, hàng trăm người dân tham dự bữa tiệc cưới tại tổ dân phố Di Linh Thượng.
Thị trấn Di Linh, tỉnh Lâm Đồng. Ngay sau đó, hầu hết các vị khách đều có các triệu chứng như buồn nôn.
Đi ngoài và sốt cao, được đưa đến trung tâm y tế huyện Di Linh cấp cứu. Do số lượng bệnh nhân nhập viện quá đông.
Nên trung tâm y tế đã điều động toàn bộ y bác sĩ và tăng cường thêm giường bệnh để theo dõi điều trị, cấp cứu cho bệnh nhân.
Hiện sức khỏe của các bệnh nhân đã dần ổn định, không có trường hợp nào nguy hiểm đến tính mạng.
Hiện trung tâm y tế huyện Di Linh đang chỉ đạo các bác sĩ tiến hành làm một số xét nghiệm và khám lại cho các bệnh nhân.
Hiện các ngành chức năng tỉnh Lâm Đồng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.